Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương thực hiện nghị quyết số 70 của Chính phủ về chính sách xã hội đã chủ trì cuộc họp với các thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương để đánh giá kết quả thực hiện trong năm 2018.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo, kết quả năm 2018, đời sống vật chất tinh thần của người và gia đình có công và an sinh xã hội đã đi vào thực chất.
Nhiều mục tiêu chỉ tiêu cơ bản hoàn thành và vượt so với nghị quyết, như nhà ở cho người có công hiện đã hỗ trợ cho hơn 178.100 hộ, đang triển khai hỗ trợ cho hơn 37.500 hộ.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm bình quân còn khoảng 5,35%, giảm 1,35% so với cuối năm 2017.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện còn một số vấn đề hạn chế như công tác triển khai chưa đồng đều, đời sống một bộ phận người có công, người nghèo đồng bào dân tộc thiểu số còn khó khăn, kết quả giảm nghèo chưa vững chắc.
Các thành viên ban chỉ đạo kiến nghị.
Cùng với việc tiếp tục quán triệt, nâng cao nhận thức, trách nhiệm các cấp ngành trong xây dựng và thực hiện chính sách xã hội, hoàn thiện hệ thống pháp luật về ưu đãi người có công.
Cần tiếp tục thực hiện giả soát, sắp xếp các chính sách an sinh xã hội hiện hành, bảo đảm phù hợp với đối tượng, địa bàn cần trợ giúp, tránh trồng chéo giàn trải.
Bên cạnh đó, cần sửa đổi hoặc thay thế các chính sách không phù hợp, tập trung ưu tiên thực hiện các chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất, học nghề, tạo việc làm, xây dựng nông thôn mới, khuyến khích người nghèo tự chủ vươn lên thoát nghèo.